Thành phố Hà Nội vừa đề xuất tăng bình quân 30% giá các loại đất trên địa bàn, áp dụng cho giai đoạn
Trong đó giá đất ở đô thị dự kiến cao nhất hơn 200 triệu đồng một mét vuông, áp dụng cho một số địa bàn thuộc quận Hoàn Kiếm như phố Hàng Ngang, Hàng Đào, Lê Thái Tổ.
Giá thấp nhất thuộc địa bàn quận Hà Đông với hơn 4,5 triệu đồng một mét vuông.
Để xây dựng khung giá đất, liên ngành thành phố đã tổ chức khảo sát, lấy ý kiến người dân và chính quyền địa phương.
Kết quả khảo sát, giá chuyển nhượng thực tế trên thị trường với đất ở tại các quận phổ biến từ 10 triệu đến 500 triệu đồng một mét vuông.
Thành phố Hà Nội cho rằng việc xây dựng bảng giá đất đáp ứng yêu cầu thực tiễn, giảm bớt chênh lệch giữa bảng giá với thị trường.
Góp phần thiết lập cơ chế chính sách đồng bộ trong quản lý đất đai, hài hòa lợi ích nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, mức giá khảo sát thực tế thành phố đưa ra vẫn thấp hơn nhiều với giá các đơn vị bất động sản công bố trước đó.
Dự thảo nghị quyết bảng giá đất sẽ được trình Hội đồng Nhân dân xem xét thông qua tại kỳ họp đầu tháng 12 tới, có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.